Nhậm chức tại nước láng giềng Senegal vào tuần qua, với sự trung gian hòa giải do Tổng thống Mauritania và Tổng thống Guinea thực hiện dưới sự ủy nhiệm của Cộng đồng Kinh tế các nước Tây Phi, ông Jammeh cuối cùng đã phải chấp nhận nhường lại quyền lực và rời đất nước đến sống lưu vong tại Guinea. Hôm qua, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết ông muốn ký hàng loạt thỏa thuận thương mại song phương.
Thay vì các thỏa thuận đa phương như Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Các thỏa thuận ông Donald Trump hướng tới sẽ bao gồm những điều khoản cho phép thông báo chấm dứt trong vòng 30 ngày.
Phát biểu trong một cuộc họp với các nghị sĩ Đảng Cộng Hòa, ông Trump cho hay nếu một quốc gia không đối xử công bằng.
Thì Mỹ sẽ gửi cho họ thông báo chấm dứt thỏa thuận trong vòng 30 ngày.
Trong khi đó, một quan chức trong chính quyền Trump cho biết Tổng thống Mỹ sẽ tìm cách đẩy nhanh tiến độ.
Trong việc đưa ra một thỏa thuận thương mại song phương với Nhật Bản nhằm thay thế cho TPP.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.